Thưa quý vị, gần một năm sau khi COVID-19 xuất hiện, thế giới phải đối mặt với biến thể nguy hiểm Delta của virus SARS-CoV-2.
Biến thể này đã lây lan mạnh và gây ra làn sóng thứ hai đại dịch COVID-19 trên quy mô toàn cầu.
Và gần một năm sau đó, ở thời điểm hiện tại, thế giới lại đang phải đối mặt với một nguy cơ lớn hơn từ đại dịch này, đó là biến thể Omicron.
Các nhận định đưa ra là biến thể này còn nguy hiểm hơn cả biến thể Delta, đồng nghĩa với việc là những người từng mắc COVID-19 và hồi phục vẫn có nguy cơ tái nhiễm. Sẽ cần thêm nhiều tuần để xác định được là liệu các loại vaccine hiện nay có hiệu quả với Omicron hay không. Nhưng mà trước mắt thì vaccine vẫn được xem là giải pháp hiệu quả nhất để phòng ngừa dịch bệnh. Chính phủ các nước vẫn đang đẩy nhanh việc tự chủ vaccine và Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ. Nội dung này sẽ được đề cập sâu hơn trong ít phút nữa. Còn bây giờ mời quý vị cùng với chúng tôi điểm qua.
Một số thông tin an ninh trật tự nổi bật. 40 bánh heroin là vật chứng mà Công an tỉnh Lào Cai vừa thu giữ được sau khi phá thành công chuyên án bắt giữ ba đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy là Thảo A Sì, chú huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, Tráng Seo Sang và Ma Seo Quáng, chú huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai. Lực lượng chức năng xác định Thảo A Sì nắm giữ vai trò trọng yếu trong đường dây ma túy từ Lào về Điện Biên và có mối quan hệ phức tạp tại tỉnh Lào Cai. Chuyên án đang được tiếp tục mở rộng điều tra. Một vụ án mạng khiến một người chết, một người bị thương vừa xảy ra tại khu công nghiệp Đồng Xoài 3, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Nạn nhân bị chém tử vong là Đào Lê Duy Phong, 24 tuổi, trú thành phố Đồng Xoài. Nhóm đối tượng gây ra vụ án mạng trên do Trịnh Công Quỳnh, 41 tuổi, cũng trú thành phố Đồng Xoài cầm đầu. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn tình cảm. Hiện Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài tiếp tục điều tra làm rõ những đối tượng có liên quan. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa ký cáo trạng truy tố 22 bị can có liên quan đến vụ nổ súng làm 4 người thương vong tại cơ sở kinh doanh karaoke xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang. Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang truy tố Nguyễn Thanh Triều, có tên gọi khác là Triều Điên, về tội giết người và tội cố ý gây thương tích. Truy tố Trần Quang Quốc Bảo, còn gọi là Bảo Em, ngụ phường 8, thành phố Mỹ Tho, về tội cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng. Cáo trạng còn có 20 bị can khác bị truy tố về tội gây rối trật tự công cộng và tội cố ý gây thương tích. Một nhóm đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đánh bài liêng thắng thua bằng tiền tại một căn nhà hoang ở tổ dân phố 5 thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk và công an huyện Krông Anna triệt phá. Tại thời điểm bắt quả tang, tổ công tác đã thu giữ hơn 100 triệu đồng trên chiếu bạc cùng nhiều vật dụng phục vụ cho việc đánh bạc. Tiến hành kiểm tra xe tải biển kiểm soát 67C01826 do tài xế Nguyễn Văn Quan, trú tại xã Quốc Thái, huyện An Phú, tỉnh An Giang điều khiển. Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện trên phương tiện có vận chuyển 265.000 khẩu trang y tế, 4.540 chai mỹ phẩm các loại, 16.000 kính chiếu hậu và 60 bộ xe máy. Tất cả số hàng hóa trên có xuất xứ Thái Lan và không rõ nguồn gốc. Trị giá hàng hóa khoảng 800 triệu đồng. Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc số hàng trên. Hiện tang vật phương tiện đang bị tạm giữ để xác minh làm rõ. Thưa quý vị, cần hỗ trợ thúc đẩy tháo gỡ mọi vướng mắc để sản xuất bằng được vaccine và thuốc điều trị COVID-19 trong nước, nhưng phải đáp ứng những yêu cầu khắt khe và đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả và bảo đảm đúng pháp luật, công khai, minh bạch, chống tiêu cực lợi ích nhóm. Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại cuộc họp về nhập khẩu và sản xuất vaccine COVID-19, thuốc điều trị COVID-19 trong nước vừa diễn ra vào ngày hôm qua.
nhưng mà trước mắt thì vaccine vẫn được xem là giải pháp hiệu quả nhất để phòng ngừa dịch bệnh
chính phủ các nước vẫn đang đẩy nhanh việc tự chủ vaccine và việt nam cũng không phải là ngoại lệ

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé